Công an huyện Nhơn Trạch, tỉnh Đồng Nai vừa tiến hành bắt tạm giam 3 tháng đối tượng truy nã Nguyễn Văn Nhi.
Để điều tra làm rõ về tội cố ý gây thương tích.
Theo hồ sơ, do có mâu thuẫn cá nhân nên ngày 24 tháng 9 năm 2000.
Trần Phẩm đã rủ Nguyễn Văn Nhi và Huỳnh Văn Cường dùng tay chân vào hung khí đánh anh Nguyễn Đức Kiếm Anh.
Gây thương tích 18%. Vào cuộc điều tra, cơ quan công an bắt được Phẩm và Cường, riêng Nhi bỏ trốn.
Ngày mười tháng 1 năm 2013, Công an huyện Nhơn Trạch đã ra quyết định truy nã toàn quốc đối với Nguyễn Văn Nhi.
Về tội cố ý gây thương tích.
Đến ngày 5 tháng 11 năm 2021, Công an huyện Nhơn Trạch, tỉnh Đồng Nai phối hợp với Công an tỉnh Bình Thuận.
Bắt được Nhi khi y đang lẩn trốn tại xã Tân Lập, huyện Hàm Thuận Nam, tỉnh Bình Thuận.